Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ nhóm đối tượng tấn công vào trụ sở UBND xã Ea Tiêu và xã Ea Katu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, làm 9 người chết, 2 người bị thương.
Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa ra quyết định truy nã đặc biệt.
Một bị can trong vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Bị can bị truy nã đặc biệt là Y Hoan Eban, sinh năm 1970, chú Buôn Mắp, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 3 tháng 7, đối tượng trên đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can với tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc ubnd nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk, địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, điện thoại 06.